Sáng nay 18 tháng 5 tại Hà Nội, Tòa án Quân sự Quân chủng Hải quân đã tổ chức phiên tòa xét xử sơ thẩm nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Nguyễn Văn Hiến.
Cùng Đinh Ngọc Hệ và 6 bị cáo khác trong vụ án liên quan sai phạm tại khu đất vàng ở tp Hcm.
Bị cáo Nguyễn Văn Hiến, nguyên tư lệnh Quân chủng Hải quân, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Điều 360 Bộ luật hình sự. Bốn bị cáo Bùi Như Thiềm, Đoàn Mạnh Thảo, Bùi Văn Nga và Trần Trọng Tuấn bị truy tố về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Ba bị cáo Đinh Ngọc Hệ, tức Út Chọc, Phạm Văn Duyệt và Vũ Thị Hoan bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương, ông Nguyễn Văn Hiến khi giữ chức vụ tư lệnh Quân chủng Hải quân do tin tưởng cấp dưới nên không kiểm tra.
Đã ký và phê duyệt các văn bản để đưa ba khu đất quốc phòng vào liên doanh làm kinh tế trái quy định của Bộ Quốc phòng, của Chính phủ và Luật đất đai năm 2000.
Khiến Quân chủng Hải quân mất quyền quản lý sử dụng 3 khu đất trên đường Tôn Đức Thắng, thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian 49 năm, gây thất thoát cho nhà nước gần 940 tỷ đồng.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương cũng xác định các bị cáo Bùi Như Thiềm, Đoàn Mạnh Thảo, Bùi Văn Nga và Trần Trọng Tuấn đã tham mưu đề xuất không đúng quy định của pháp luật, dẫn đến việc.
Ông Nguyễn Văn Hiến thiếu kiểm tra, xét duyệt nên gây thất thoát số tiền đặc biệt lớn.